Câu hỏi tiếp theo xin được gửi tới cho Phó Giáo sư Tiến sĩ Tạ Mạnh Cường cùng bạn khán giả ở Hưng Yên.
Bố tôi năm nay 70 tuổi, thời gian gần đây hay có hiện tượng chóng mặt một chút rồi đỡ ngay, đo huyết áp không tăng.
Tôi nghe nói ở lứa tuổi này rất dễ bị đột quỵ và tỷ lệ tử vong rất cao.
Rất mong bác sĩ tư vấn thêm cho trường hợp của bố tôi cần phải làm gì.
Vâng, xin mời bác sĩ ạ.
Vâng, biểu hiện chóng mặt, một trong những nguyên nhân chóng mặt thì người ta thấy là lưu lượng máu lên não là kém.
Vâng. Nhưng mà bên cạnh các nguyên nhân về tai mũi họng khác thì một trong những cái lưu ý hàng đầu là.
Mà chúng ta hay gọi hay hay rất hay gọi là thiểu năng tuần hoàn não. Đấy thì là lưu lượng lên máu não là kém.
Kém thì nó có nguồn gốc thường là có những cái tổn thương vữa xơ của động mạch.
Cũng có thể đây là những tiền triệu của một cái đột quỵ. Cái điều đấy rất rất rất rất là đúng.
Chính vì thế cho nên là chúng ta phải tầm soát.
Nếu như huyết áp bình thường, mỡ máu bình thường thì bạn cũng có thể nên đưa bố đi, là thứ nhất là đầu tiên mình xem cái có vấn đề gì bất thường trong não không.
Bằng các thăm dò chẩn đoán hình ảnh cũng rất là thông dụng hiện nay.
Ví dụ như là chụp CT cắt lớp sọ não hay là chụp cộng hưởng từ não.
Trong cộng hưởng từ não thì người ta cũng xem xét luôn cả cái hình ảnh của mạch não trong đó.
Nếu như mà mạch não có những cái vữa xơ, có những cái dị dạng, có những cái chỗ bị hẹp thì người ta sẽ có những cái điều trị, hoặc là điều trị bằng thuốc, hoặc là điều trị bằng can thiệp.
Hoặc là mình cũng phải xem xét là cái đốt sống cổ của bố bạn có bị thoái hóa nhiều quá hay không.
Chẳng hạn như thoái hóa nhiều quá thì nó cũng có thể chèn ép cái rễ thần kinh.
Hoặc là chèn ép động mạch đốt sống.
Có thể gây ra những cái dấu hiệu như vậy.
Thì cho dù là có thoái hóa thì các bác sĩ cũng sẽ giúp được là để cho là ngăn chặn cái quá trình thoái hóa đấy.
Và đảm bảo làm sao cho cái cung lượng não, cung lượng máu não nó bình thường hơn để đỡ chóng mặt.
Vâng, nhất thiết là phải đến các cơ sở y tế để.
Và cái này là một cái cũng rất chuyên khoa.
Và bên cạnh đấy thì sau đấy thì có thể là mình xác định được nguyên nhân.
Và chúng tôi cũng xin bật mí là rất nhiều bài thuốc về y học cổ.
Truyền chữa rất tốt trong trường hợp này.
Đúng không anh Cảnh? Vâng ạ.
Vâng.
xin mời phó giáo sư cảnh bố dân thông hỏi này
Trong y học cổ truyền có những cái bài thuốc điều trị về cái huyết áp thấp.
Hay là nói là những cái biểu hiện của thiểu năng tuần hoàn não.
Thuốc y học cổ truyền rất là tốt.
Ví dụ một cái bài bình thường như là bổ trung ích khí nên làm nâng lên.
Hoặc là ví dụ như ngay đơn giản nhất là ngay cái dùng bài mà có tức là cái ngay sâm của mình để dùng hàng ngày.
Một cái mà tăng huyết áp thì dùng sâm hàng ngày cũng là một trong những phương pháp tốt.
Tuy nhiên nhắc bạn một cái là dùng không dùng liều cao.
Không được qua là bao nhiêu.
Không được quá 5 gram một ngày.
Mà cái dùng quá tới 5 Gram một ngày là tương đối ổn, 3 đến 5 gram một ngày.
Thì có thể là điều trị về.
Hoặc là một bài đơn giản nhất là bài thập toàn đại bổ uống. Đấy.
Đó là những cái bài thuốc mà.
Rất là hiệu quả, dễ dùng và tương đối phổ biến để cho nâng cao cái huyết áp bệnh nhân lên.
Và trong cái tăng cường cái tuần hoàn não, cái áp lực máu ở não để giảm cái chóng mặt của bạn.
Vâng, xin cảm ơn hai vị chuyên gia.